Kính chào quý vị khán giả, ngày nghỉ với những cơn mưa lớn sẽ thật thú vị nếu được nâng niu bản thân bằng một tách trà ấm và một cuốn sách hay hoặc là thả mình theo những bản nhạc yêu thích, đúng không chị Hằng?
Vâng, đúng như vậy ạ. Và gần một tuần phải lội mưa đi làm thì chắc chắn cuối tuần sẽ là khoảng thời gian vô cùng quý giá khi quý vị không phải lo dậy sớm hơn, không phải lo đi làm sớm hơn và cũng không phải tính toán về nhà bằng cung đường nào để tránh tắc đường.
Tuy vậy ngày hôm nay thì một số tỉnh thành phía Bắc dự báo là vẫn tiếp tục có mưa lớn. Nếu như có kế hoạch di chuyển ngoài đường thì quý vị nhớ cẩn thận, vừa để tránh bị mưa ướt, vừa tránh sóng nước và cũng tránh cả những hố ga nắp cống trên đường.
Mưa sẽ còn kéo dài đến hết ngày mai, cùng với đó là nhiệt độ giảm, thời tiết sẽ mát mẻ và dễ chịu hơn. Bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.